Tại Phú Yên, mặc dù nước sông Ba đã từ báo động 3 xuống báo động 2 và sông Kỳ Lộ xuống báo động 1, nhưng do đêm ngày 4 đến sáng ngày 5 tháng 11, nhiều nơi trong tỉnh vẫn còn mưa to. Nước lũ ở trung tâm thành phố Tuy Hòa và một số nơi còn gây ngập lụt.
2 ngày qua, hầu hết các tuyến đường chính ở trung tâm thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên ngập trong nước lũ, nặng nhất là đường Trần Hưng Đạo. Đến sáng ngày 5 tháng 11, nhiều đoạn trên tuyến đường này còn ngập trên dưới 0,5 mét, khiến mọi hoạt động giao thương mua bán bị ngừng trệ, giao thông đi lại khó khăn, nhiều gia đình tạm chuyển đi nơi khác tránh lũ trước đó vẫn chưa thể trở về.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới gần bờ, tình trạng ngập lụt ở các tỉnh từ Bình.
Định đến Khánh Hòa và Đắk Lắk vẫn tiếp diễn, đặc biệt tại các huyện Tây Sơn, An Nhơn, Tuy Phước, Phù Cát, Phù Mỹ, Hoài Ân, Hoài Nhơn, Quy Nhơn, Bình Định, Sông Cầu, Sơn Hòa, Đồng Xuân, Tuy Hòa, Phú Yên, thị xã Ninh Hòa, Khánh Hòa, huyện Mờ Đrắc, Krông Bông, Ea Kar, Đắk Lắk.
Cần đề phòng mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn hồ chứa trên địa bàn các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, 2.
Để phòng ngừa, qua hệ thống viễn thông, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã phát đi tin nhắn đến điện thoại di động của người dân trong tỉnh, thông báo hiện nay tình hình bão lụt diễn biến phức tạp, đề nghị bà con chủ động trong việc phòng tránh nước lũ và ngập lụt.